với mỗi người lao động được đưa sang đối tượng nhận hai trăm linh usd
Vậy thì các bị hại đồng ý và đi ngay. Tuy nhiên, sau khi các bị hại đến Thái Lan, đối tượng lại bố trí người đón, đưa đến một khu tự trị có vũ trang tại Myanmar lao động bất hợp pháp. Với mỗi người lao động được đưa sang, đối tượng nhận 200 đô la Mỹ. Những người em đưa sang thì làm công việc là gọi điện cho mọi người kết bạn Zalo. Sau đó phục vụ.
Bị đánh đập, ngược đãi là vậy, thế nhưng để người lao động có thể trở về Việt Nam lại không phải chuyện dễ.
Tuyển dụng lao động ra nước ngoài, mà nhất là thủ đoạn về việc nhẹ lương cao.
Khi mà ra nước ngoài lao động thì phải đi qua các con đường hợp pháp.
Thông qua các tổ chức được nhà nước cấp phép để xuất khẩu lao động.
Đồng thời là người dân phải cảnh giác trước những thủ đoạn lừa đảo trên mạng xã hội hiện nay.
Đồng thời là nếu mà khi phát hiện những cái hành vi lừa đảo trên mạng xã hội.
Cũng như là việc tuyển dụng lao động bất hợp pháp.
Thì báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để kiểm tra xác minh.
Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình An ninh với cuộc sống của ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này vào ngày mai.